Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp tổ chức buổi quyết định hoàn thành cách ly 14 ngày cho 39 du khách nước ngoài.
Sự tiếp đón nồng hậu này đã làm lay động trái tim của du khách người Ba Lan.
Họ đã viết một bức thư cảm ơn bằng tiếng Việt với vốn từ còn ít ỏi của mình.
Bức thư viết rằng.
Gửi các nhân viên của trung tâm kiểm dịch tại Hội An.
Chúng tôi đã dành 11 trong 16 ngày nghỉ phép của chúng tôi tại Việt Nam để cách ly ở Hội An.
Đây không phải là cách chúng tôi tưởng về kỳ nghỉ của mình.
Trong suốt quá trình kiểm dịch, chúng tôi cảm thấy rằng chúng tôi đã được chăm sóc tốt và chúng tôi muốn cảm ơn bạn vì điều đó.
Việt Nam là một đất nước của những con người tuyệt vời, tuyệt vời với những trái tim đẹp.
Chúng tôi chắc chắn sẽ muốn quay trở lại một ngày nào đó.
Để hoàn thành hành trình của chúng tôi. Việt Nam sẽ ở lại trong tim của chúng tôi mãi mãi.
Vâng, quả là một bức thư chất chứa nhiều cảm xúc và có sức cổ vũ rất lớn đối với chúng ta trong công tác chống dịch này.